Thời gian qua, tình hình tội phạm trong lứa tuổi vị thành niên trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Trong đó có quận Hà Đông tiếp tục diễn biến phức tạp.
Các hình thức thủ đoạn phạm tội ngày càng đa dạng, manh động, nguy hiểm.
Khiến cho người dân không khỏi lo lắng.
Trước tình hình đó, Công an quận Hà Đông đã tham mưu xây dựng nhiều giải pháp.
Để ngăn chặn phòng ngừa tình trạng học sinh sinh viên vi phạm pháp luật.
Và mô hình mái trường an toàn ra đời thực sự đã trở thành lá chắn vững chắc.
Bảo vệ các em khỏi các tác động xấu, ngăn chặn phòng ngừa phạm tội và vi phạm pháp luật.
Và quan trọng, mô hình đã thu hút sự quan tâm vào cuộc của các trường học.
Các cấp, các ngành trên địa bàn quận Hà Đông.